Ngày 27 tháng 8 tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia đã khai mạc hội nghị lần thứ tư về vai trò giám sát nghị viện của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội ba nước.
Trong việc xây dựng sự hợp tác và phát triển biên giới hòa bình hữu nghị dưới sự chủ tọa của quyền Chủ tịch Quốc hội Campuchia, tiến sĩ Nguồn Nhìn.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Võ Trọng Việt, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội dẫn đầu tham dự hội nghị.
Trong diễn văn khai mạc, quyền Chủ tịch Quốc hội Campuchia Nguon Nhin đánh giá cao những thành tựu to lớn của ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia.
Trong thời gian qua, trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, thương mại, đầu tư, du lịch và văn hóa.
Đặc biệt, ba nước luôn ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn trong khu vực và quốc tế.
Mức tăng trưởng kinh tế trong khu vực tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam là điểm nổi bật đáng ghi nhận.
Tin tưởng quy hoạch phát triển giai đoạn 2020-2030 sẽ tiếp tục tạo ra những cơ hội phát triển mới tốt đẹp cho nhân dân tại khu vực này.
Đối với các vấn đề mà ba nước đang phải đối phó, ông Nguyen Nhin kêu gọi các cơ quan lập pháp, hành pháp và chính quyền.
Tăng cường hợp tác phòng chống nạn buôn bán ma túy, buôn người, xuất nhập khẩu hàng hóa trái phép và nạn phá rừng.
Cùng nhau bảo vệ hòa bình, an ninh, ổn định để đem lại lợi ích cho người dân của cả ba nước nói chung và ở vùng tam giác phát triển nói riêng.
Sau phiên khai mạc, đại diện Ủy ban Quốc phòng An ninh Quốc hội và một số tỉnh thuộc Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam.
Tiếp tục trình bày các tham luận về định hướng duy trì an ninh dọc biên giới chung, đánh giá các thách thức mới nổi và ký biên bản thỏa thuận hội nghị lần thứ tư.